Tuy nhiên khi Sử đang di chuyển trên địa phận tỉnh Nghệ An thì đã bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ. Còn đối tượng Giàng Xeo Hòa bỏ trốn và bị bắt sau 8 tháng lẩn trốn trong rừng sâu. Liên quan đến đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề do Công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã xác định số tiền thắng thua giữa các đối tượng trong đường dây cờ bạc này lên đến trên 2.000 tỷ đồng.
Bảy đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc, 25 đối tượng ra đầu thú, hàng trăm đối tượng liên quan đang được điều tra làm rõ.
Trong 17 đối tượng bị khởi tố có 9 đối tượng bị bắt tạm giam.
Tám đối tượng ra đầu thú, thành khẩn khai báo và tích cực khắc phục hậu quả nên được cho tại ngoại để điều tra.
Bước đầu xác định đường dây cờ bạc này do các đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu tổ chức hoạt động.
Các đối tượng tinh vi tổ chức đường dây lô đề với nhiều tầng nấc trung gian, dàn trải từ thành thị về nông thôn.
Các đối tượng hoạt động phạm pháp với danh nghĩa núp bóng doanh nghiệp, thành lập các công ty, cửa hàng nhưng thực tế không có hoạt động kinh doanh mua bán.
Đồng thời sử dụng các phương tiện công nghệ thông minh để thực hiện hành vi phạm tội và các giao dịch liên quan. Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng đã xác định được hàng trăm đối tượng tham gia đường dây cờ bạc này.
Công an tỉnh An Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Một nhóm đối tượng chặt phá rừng với diện tích lớn vừa bị lực lượng công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này đó là lợi dụng các lực lượng chức năng đang tập trung phòng chống dịch COVID-19, đã tổ chức phân công nhiệm vụ, có người cảnh giới để chặt phá rừng nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 7 đối tượng cùng trú tại xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long về hành vi hủy hoại rừng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng tháng 11 năm 2018, Võ Văn Tố sinh năm 1984.
Có mua theo hình thức thỏa thuận miệng của một người dân khoảng 12 ha đất có rừng tại tiểu khu 1658 thuộc lâm phần công ty Thiên Sơn quản lý với tổng số tiền 240 triệu đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Tố đã thuê Nguyễn Hồng Bảo, sinh năm 1986, chặt phá rừng tại khu vực trên với giá 40 triệu đồng một hectare.
Sau đó, Bảo thuê Nguyễn Hữu Dũng, thường gọi là Dũng Con, sinh năm 1990, chặt phá rừng với giá 35 triệu đồng một hecta. Khoảng cái giữa tháng 7 tôi có nhận được của anh Bảo kêu có người thuê phá rừng thì tôi.
khoảng tới giữa tháng bảy
Tôi giá là 35 triệu để phá trên 1 hectare rừng.
Thì tôi có đồng ý nhận và tôi có thuê thêm.

Dùng dao, chiều tối chúng tôi dùng dao phát phát và buổi sáng sớm dùng cơ điện cắt hạ.
Mục đích làm thuê lấy tiền này. Cơ điện để cắt cho không có tiếng ồn.
Từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 7 năm 2021, Dũng Con chuẩn bị phương tiện và thuê Mai Thanh Dũng, Trần Văn Mạnh, Đặng Tuấn Nam, Đỗ Khắc Nam.
Cùng một số đối tượng khác vào khu vực trên chặt phá được hơn 1,28 hectare rừng sản xuất.
Để tránh sự phát hiện, các đối tượng phân công người canh gác cảnh giới và sử dụng cưa điện để tránh phát ra tiếng ồn.
Vào cuộc, công an huyện Đắk Long đã chủ động triển khai đồng bộ, đấu tranh thành công với loại tội phạm này.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hủy hoại rừng, mua bán trái phép đất rừng.
Bên cạnh vai trò nòng cốt là lực lượng công an, rất cần sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong việc phát hiện tố giác tội phạm.
Có như vậy mới giữ được màu xanh của núi rừng và góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, tại Đắk Lắk, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệu tập làm việc một trường hợp đăng thông tin sai sự thật về tiêm vaccine COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Người bị triệu tập làm việc là phụ nữ sinh năm 1971, trú ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã đăng tải trên Facebook cá nhân thông tin về việc có hay không tại Buôn Ma Thuột tiêm vaccine phòng chống COVID-19 dịch vụ 10 triệu một liều. Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông xác định đây là thông tin.

phòng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh và thanh tra sở thông tin và truyền thông tỉnh đắk lắc
Phát hiện trong cộng đồng nhiều ca F0. Trong ngày 31 tháng 8 có 8 ca F0 được phát hiện thông qua xét nghiệm đại diện hộ gia đình, 3 ca có biểu hiện ho sốt hoặc là những người đang làm nhiệm vụ.
Điều này chứng tỏ vẫn còn khá nhiều ca f chưa được phát hiện.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu thành phố phải có biện pháp khống chế được dịch bệnh bùng phát ở khu vực ngõ hẻm và khu trung cư.
Khu phong tỏa, đề nghị các địa phương khi phát hiện các ca f phải kịp thời khoanh vùng chính xác các khu vực nghi ngờ có f trong đó.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cũng nhấn mạnh sau ngày năm tháng 9, Đà Nẵng phải xác định đúng các vùng đỏ để có biện pháp về mặt xét nghiệm và giám sát ở các khu vực này một cách phù hợp.
Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã cơ bản giải quyết hỗ trợ cho nhiều hộ dân khó khăn.
Tuy nhiên, có một số tổ dân phố vẫn chưa giả soát hết các đối tượng ở các khu nhà trọ, sinh viên, người lao động.
Vì vậy, thành phố đề nghị các quận huyện, xã phường thiết lập đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh kịp thời từ phía người dân.
Thưa quý vị, hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Và mệnh lệnh của đồng chí Đại tướng Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, lực lượng Công an Nhân dân đang tiếp tục nỗ lực thực hiện nhiệm vụ ở tuyến đầu chống dịch.
Chia lửa cùng các địa phương đang là điểm nóng của dịch bệnh, khẳng định vai trò là lá chắn, thanh kiếm, bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Bên cạnh đó, các hoạt động ý nghĩa vì cộng đồng cũng tiếp tục được duy trì, trong đó có phong trào hiến máu tình nguyện, phục vụ việc điều trị, cấp cứu cho bệnh nhân ở khu vực phía Nam.
Đây là đợt hiến máu tình nguyện lần thứ hai trong năm nay, được tổ chức tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Hiến máu tình nguyện đã trở thành việc làm thường xuyên đối với các cán bộ chiến sĩ của trung đoàn.
Đặc biệt là trong thời điểm hiện nay, lượng máu phục vụ cấp cứu điều trị bệnh nhân tại các tỉnh phía Nam đang thiếu trầm trọng.
Nhiều tháng qua, hàng trăm chiến sĩ của đơn vị đã được tăng cường chi viện cho miền Nam.
Còn quân số ở lại ứng trực thì hăng hái tham gia hiến máu tình nguyện. Xem đây là hành động thiết thực để có máu dự trữ phục vụ điều trị cho đồng đội và cho nhân dân khi cần.
Chúng tôi, những thế hệ trẻ luôn nhận thức rõ ràng.
Và thấy vai trò trách nhiệm của mình đối với cả công tác cộng đồng và xã hội.
Chính vì thế chúng tôi luôn mong muốn được hiến dâng tất cả cả những giọt máu hồng để đến với cả mọi người cùng cả nước để chung tay chống dịch.
Lần hiến máu này là lần hiến máu thứ 7 của tôi tại cơ quan.
Và cũng như một số lần bản thân tôi đi trực tiếp đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để tham gia hiến máu.
Hiến máu cứu người là một việc làm hết sức quan trọng.
Trong những lúc khó khăn hoạn nạn, đặc biệt là trong thời gian đại dịch Covid đang diễn ra.
Hiến máu tình nguyện không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp, có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Mà đối với nhiều đơn vị trong Công an Nhân dân, đó còn là ngày hội, là hoạt động vì cộng đồng được tổ chức thường xuyên.
Với tinh thần mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong đi đầu cho phong trào hiến máu tình nguyện.
Năm 2020, lực lượng Công an Nhân dân đã hiến gần 56.000 đơn vị máu.
Tiếp tục với phong trào thi đua lần này, nhiều đơn vị đều đặt quyết tâm sẽ hiến số máu gấp đôi, thậm chí gấp 3 lần so với yêu cầu từ đơn vị tiếp nhận máu. Không phải riêng phong trào hôm nay mà tất cả những năm trước chúng tôi đều hoàn thành xuất sắc và vượt chỉ tiêu về hiến máu nhân đạo, đóng góp rất là nhiều lượng máu.
Cho ngành y cũng như trong lực lượng công an để vừa là giúp đỡ cho đồng đội, giúp đỡ cho nhân dân, và đặc biệt là cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát giao thông Thủ đô luôn xác định là hiến máu nhân đạo là cái truyền thống tốt đẹp, là trách nhiệm của cộng đồng và cũng như là trách nhiệm của người chiến sĩ cảnh sát cơ động với nhân dân.
Cũng không phải chỉ có ở Hà Nội mà gần như là trên khắp tất cả các tỉnh thành ở trên cả nước.
Các lực lượng công an đã hưởng ứng cái lời kêu gọi của đồng chí Bộ trưởng cũng như của đồng chí Tổng Bí thư.
Vào cái thời điểm đó nó gần như là một cái cứu cánh giúp cho cái ngành y tế có được một cái lượng máu để phục vụ cho hoạt động khám chữa bệnh và điều trị.
Với sự tham gia của nhân dân và các đơn vị tổ chức, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Hiện nay, lượng máu phục vụ điều trị cho bệnh nhân tại khu vực phía Bắc cơ bản đã được đáp ứng.
Tuy nhiên, đối với các địa phương phía Nam thì đang thiếu trầm trọng, lượng máu chỉ đáp ứng được khoảng 50% yêu cầu.
Trong tháng 9 này, các tỉnh thành phố khu vực phía Nam cũng đang mong muốn tiếp tục được hỗ trợ.
Chia sẻ 10.000 đơn vị máu phục vụ điều trị cho bệnh nhân.
Và vì thế, việc hiến máu tình nguyện trong Công an Nhân dân.
Đang được lan tỏa, triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Sáng qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam tổ chức cuộc thi trực tuyến toàn quốc tìm hiểu luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Cuộc thi là hoạt động thiết thực thuộc đề án tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam.
Giai đoạn 2019-2023 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội trên các vùng biển của nước ta hiện nay ổn định.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường, nhất là những năm gần đây.
Vấn đề tranh chấp chủ quyền trên Biển Đông ngày càng diễn biến phức tạp.
Việc phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam đến mọi người dân.
Nhất là những vùng biên giới hải đảo là việc làm cần thiết.
Cuộc thi được Bộ Quốc phòng tổ chức, phát động trên phạm vi toàn quốc.
Thời gian tổ chức từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 6 tháng 10 năm 2021.
Với 3 đợt thi tuần, một đợt thi tháng, đối tượng dự thi là công dân Việt Nam ở trong nước và nước ngoài.
Mục đích của cuộc thi nhằm đẩy mạnh việc tuyên truyền, phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam.
Cho cơ quan tổ chức, nhân dân, cán bộ, đảng viên và lực lượng vũ trang nhân dân.
Trên phạm vi cả nước và công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Góp phần làm chuyển biến, nâng cao nhận thức xã hội trong thực hiện luật cảnh sát biển Việt Nam. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay bây giờ sẽ là tiểu mục điểm báo. Vâng thưa quý vị, hôm qua.
Hôm qua, Văn phòng Chủ tịch nước công bố quyết định về đặc xá năm 2021.
Để bạn đọc hiểu rõ hơn về đặc xá năm 2021 và những nỗ lực của Bộ Công an thực hiện quyết định của Chủ tịch nước.
Giúp đỡ người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.
Phóng viên báo Công an Nhân dân đã phỏng vấn Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá năm 2021.
Trưởng ban chỉ đạo đặc xá Bộ Công an về các vấn đề này. Trả lời phỏng vấn báo Công an Nhân dân, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết, theo quy định của luật đặc xá và các quy định của pháp luật thì việc tổ chức lập hồ sơ đặc xá được tiến hành.
Đội phạm nhân, phạm nhân phải được xếp loại thi đua liên tục đạt loại khá trở lên mới được đưa vào danh sách đề nghị đặc xá.
Quy trình xét duyệt các đối tượng được đặc xá công khai, minh bạch, đúng quy định của pháp luật.
Tiêu chuẩn điều kiện đặc xá được công khai niêm yết tại các địa điểm công cộng, cơ sở giam giữ.
Trên báo chí, tạo điều kiện thuận lợi cho các phạm nhân và người nhà phạm nhân tham khảo.
So sánh, đối chiếu và thực hiện.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng cho biết, trên cơ sở các quy định của pháp luật.
Bộ Công an đã có chỉ đạo cho công an các địa phương khi tiếp nhận người được đặc xá trở về.
Phải cấp các loại giấy tờ tùy thân như căn cước công dân, nhập hộ khẩu.
Phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội ở địa phương đưa họ vào danh sách ưu tiên.
Để học nghề, tạo cơ hội việc làm, sớm ổn định cuộc sống.
Đây là việc làm thường xuyên từ trước đến nay của lực lượng công an nhân dân.
Nay tiếp tục quán triệt triển khai chặt chẽ, nghiêm túc hơn.
Cũng trong ngày 31 tháng 8.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chi tiết quý vị đón đọc trên báo điện tử Vietnamnet.
Thời gian nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Dễ làm gia tăng các nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Rút kinh nghiệm từ kỳ nghỉ 30 tháng 4 vừa qua, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương phát huy tinh thần trách nhiệm với mục tiêu.
Tất cả vì sức khỏe, tính mạng của người dân.
Tiếp tục tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tăng cường tổ chức thực hiện triệt để.
Nghiêm ngặt, có hiệu quả cao các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường thực hiện nghiêm triệt để, dứt khoát.
Việc giãn cách xã hội theo tinh thần ai ở đâu ở đó.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tập trung đông người.
Không để tình trạng người dân di chuyển ra đường gia tăng trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, xử lý nghiêm theo pháp luật các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Say lãi suất, xa bẫy ứng dụng lừa đảo kiếm tiền online.
Nội dung bài viết đề cập đến việc hàng loạt các ứng dụng kiếm tiền online.
Có dấu hiệu lừa đảo, trục lợi liên tiếp mọc ra trong thời gian gần đây.
Nhiều nạn nhân của các ứng dụng đầu tư bất chính này đã phải tức tưởi nếm trái đắng.
Khi mải mê chạy theo cơn sốt say lãi suất và không thể đòi lại được số tiền vốn đã bỏ ra.
Theo các chuyên gia về không gian mạng, người dùng có thể nhận diện mô hình lừa đảo đầu tư online.
Qua một số dấu hiệu như sau.
Kêu gọi đầu tư làm giàu nhanh, lãi với lãi suất cực cao.
Không thể tải về trong các kho ứng dụng như là App Store hoặc là CH Play.
Mà phải tải qua các đường link lạ, tiền nạp thường chuyển vào tài khoản cá nhân.
Và phát triển theo mô hình đa cấp biến tướng.
Năm học mới đã cận kề, không để học sinh thiếu sách giáo khoa là nhan đề bài viết.
Được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Nội dung bài viết đề cập đến việc chỉ còn ít ngày nữa.
Các trường học sẽ bước vào năm học mới 2021 2022.
Đây là năm đầu tiên dịp khai giảng năm học mới đúng vào thời điểm.
Thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hạn chế nhiều hoạt động đi lại, tiếp xúc để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đến nay vẫn còn một bộ phận học sinh chưa được sách giáo khoa do công tác vận chuyển.
Phát sách đến các nhà trường và học sinh gặp không ít khó khăn.
Trước tình hình trên, Sở Giáo dục và Đào tạo đã tham mưu thành phố Hà Nội.
Để ban hành danh mục sách giáo khoa mới lớp 2 và lớp 6.
Các nhà trường đã lựa chọn và đăng ký với các nhà xuất bản.
Để triển khai phát hành sách tới tay phụ huynh và học sinh.
Tuy nhiên, thời điểm hiện nay do Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội trên phạm vi toàn thành phố.
Nên một số khu vực nhà trường chưa nhận được sách giáo khoa.
Về việc này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã trao đổi với Sở Giao thông Vận tải.
Thống nhất để đảm bảo phát hành, vận chuyển sách giáo khoa lớp 2, lớp 6.
Đến tay học sinh trước khai giảng năm học mới.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam từ trường quay tại tp hcm.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, việc khai báo di chuyển nội địa theo phần mềm do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an triển khai đã phát huy hiệu quả tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 2 ngày kiểm soát khép kín, công an thành phố đã phát hiện truy vết được 30 ca F0.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 8.
Các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn tp hcm đồng loạt triển khai quét mã QR người dân di chuyển.
Trong nội thành, tất cả phải khai báo y tế trước khi ra khỏi nhà.
Việc triển khai đồng bộ chuyên nghiệp nên tại các chốt đã không xảy ra tình trạng ủng ứ như trước đây.
Đồng thời nhờ quét mã QR tại các chốt kiểm soát, cơ quan chức năng phát hiện 30 F di chuyển.
Trên đường đã kịp thời ngăn chặn. Để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Tránh nguy cơ lây nhiễm bệnh tại các chốt kiểm soát, lực lượng công an đều đã được tiêm hai mũi vaccine.
Đồng thời sử dụng điện thoại để quét mã qr chứ không tiếp xúc với điện thoại của người dân.
Hiện người dân khi muốn khai báo có thể truy cập sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc dùng camera.
Điện thoại quét mã QR có trên giấy đi đường để vào trang web khai báo, sau đó nhận mã QR phục vụ việc.
Kiểm tra. Phần mềm khai báo di chuyển nội địa được Bộ Công an triển khai để quản lý người dân vùng dịch.
Qua kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Phần mềm sẽ thống kê tình hình người dân ra vào.
Vùng dịch hàng ngày, truy vết người nghi vấn F0, F1, F2 khi cần thiết. Sau khi khai báo thành công.
Người dùng sẽ được cấp một mã QR và có thể dùng trong 3 ngày, sau đó phải khai báo lại.
Thực hiện đợt cao điểm giãn cách xã hội từ ngày 23 tháng 8 đến nay, Công an thành phố.
Hồ Chí Minh đã phát hiện một số trường hợp sử dụng giấy đi đường giả hoặc là không đúng đối.
Tượng được cấp phép tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ ngày 23 đến ngày 31 tháng 8, Cảnh sát giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổng.
Kiểm soát 360.350 trường hợp, trong đó lập biên bản xử lý 2.028 trường hợp, tạm giữ 383 phương tiện.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện một số.
Trường hợp sử dụng giấy đi đường không đúng nhóm đối tượng được phép lưu thông hoặc làm giấy đi.
Đường giả để lưu thông trên đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, qua đó thu hồi và lập.
Biên bản xử lý hành chính các trường hợp giấy đi đường không đúng đối tượng, riêng trường hợp dùng.
Giấy đi đường giả đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra vì sử dụng giấy đi đường không đúng mục đích.
Hoặc sử dụng giấy đi đường giả tràn lan, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng do việc.
Lưu thông không được kiểm soát, ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch và nỗ lực.
Của toàn xã hội, do đó nhằm bảo vệ những thành quả đã đạt được trong công tác phòng chống dịch.
Và hạn chế dịch bệnh lây lan, mỗi người dân cần có ý thức chấp hành pháp luật, tuân thủ các quy.
Định của chính phủ về giãn cách xã hội, ai ở đâu thì ở đó, chung tay cùng chính quyền thành phố đẩy.
Lùi dịch bệnh. Một thông tin y tế đáng chú ý, thêm 34.000 liều thuốc kháng virus Molnupiravir vừa.
Được phân bổ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ công tác hỗ trợ cho bệnh nhân F đang điều.
Trị tại nhà. Thuốc kháng virus Molnupiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh.
Stellar Farm Việt Nam sản xuất và tài trợ cho chính phủ.
Đã được vận chuyển đến công ty Safaco để phân bổ về 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Hỗ trợ nhanh chóng cho F điều trị tại nhà. Trước đó, phía đơn vị này đã thống nhất tài.
Trợ 116 liều và Bộ Y tế phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh 50 liều. Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhận 16 liều, 34 liều còn lại mới được bổ sung. Theo quy trình, túi C là thuốc Monopiravir.
Phải được kiểm soát chặt chẽ nên không phát hết cho tất cả F. Đây là thuốc nhân viên y tế giữ.
Khi tiếp cận F sẽ khám và tìm hiểu sơ bộ tình hình sức khỏe. Nếu đúng chỉ định và là F có triệu.
Chứng và triệu chứng nhẹ thì được sử dụng thuốc Monopiravir. F0 có triệu chứng nặng cũng không.
Được dùng thuốc này. Tại tỉnh Lâm Đồng, cùng với các lực lượng chức năng, công an huyện Đức Trọng.
Đã huy động tối đa nhân lực vật lực để triển khai hiệu quả các biện pháp ngăn chặn dịch Covid-19.
Đặc biệt cán bộ chiến sĩ từ huyện đến cơ sở đã sát cánh với đội ngũ y tế thường trực tại vị trí.
Tuyến đầu chống dịch bệnh. Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an huyện Đức Trọng.
Tỉnh Lâm Đồng đã chủ động tham mưu thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh công an huyện.
Đây là bước đi đầu tiên nhằm tập trung công tác lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an từ huyện đến.
Cơ sở triển khai thực hiện những biện pháp hiệu quả nhằm kiểm soát không để dịch lây lan trong.
Cộng đồng. Ngoài việc phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Khu cách ly tập trung, khu lưu trú cho tài xế phụ xe. Công an huyện còn chú động duy trì 100.
Quân số trực chiến, tình nguyện tham gia tuyến đầu phòng chống dịch.
Công an huyện Đức Trọng của chúng tôi cũng đã duy trì và đảm bảo tốt cái tình hình an ninh trật tự.
Đã chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các đối tượng lợi dụng trong cái vấn đề dịch bệnh Covid-19.
Có những hành vi vi phạm pháp luật như là nâng giá.
Rồi chèn ép.
Tích trữ hàng hóa, vân vân. Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý nghiêm những cái trường hợp đưa tin không đúng sự thật về cái tình hình dịch.
Bệnh gây cái hoang mang trong quần chúng nhân dân. Đồng thời chúng tôi cũng tăng cường là đấu tranh.
Phản bác các cái luận điệu sai trái, phản động của các cái đối tượng là thù địch.
Lợi dụng trong cái vấn đề dịch bệnh để mà trục lợi.
Ngoài các hoạt động trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh Covid-19, lực lượng công an huyện còn làm tốt các mặt công tác dân vận.
Công an các xã thị trấn đã chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể cung cấp, vận động nhân dân.
Các nhà hảo tâm, mạnh thường quân đóng góp vật chất, các nhu yếu phẩm cần thiết.
Hỗ trợ cho những trường hợp khó khăn do tác động ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tăng cường công tác tuyên truyền trong cái việc về cái đảm bảo trật tự cũng như đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Cái thứ hai là phối hợp với các ban ngành để mà thực hiện cái truy vết nhanh chóng đối với những cái trường hợp là có lây nhiễm đối với F1, F2, truy vết nhanh chóng.
Cái thứ ba là triển khai thực hiện các chốt cùng với các ban ngành đoàn thể thực hiện về cái việc là cái khai báo theo công nghệ mới về cái QR.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, công an huyện Đức Trọng đã và đang thể hiện vai trò trách nhiệm của mình.
Chủ động thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh trên địa bàn huyện.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và sức khỏe cho nhân dân.
Ngay sau khi Chủ tịch nước công bố quyết định về đặc xá năm 2021, Bộ Công an đã triển khai nghiêm túc quyết định này đến công an các tỉnh.
Đảm bảo tiến độ đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Thuận, nhờ biết ăn năn cải tạo tốt trong thời gian chấp hành án phạt tù.
Phạm nhân Tạ Xuân Trung đã được hưởng đặc xá trở về cộng đồng vào dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Chỉ vì một phút bất đồng mà Tạ Xuân Trung sinh năm 1991, quê quán thôn Bình Thủy, xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình.
Phải trả giá cho hành vi phạm tội cố ý gây thương tích của mình là 12 tháng tù giam.
Trong thời gian chấp hành án phạt tù tại trại giam công an tỉnh từ ngày 24 tháng 2 năm 2021 đến nay.
Với sự giáo dục.
Giúp đỡ của cán bộ quản giáo, phạm nhân Tạ Xuân Trung đã luôn chấp hành tốt nội quy quy định.
Phấn đấu lao động cải tạo thật tốt để sớm hưởng được sự khoan hồng của Đảng và nhà nước.
Tôi vô đây thì cũng cải tạo tốt trong trại tạm giam, theo nội quy của trại tạm giam và của ban giám thị và ban giáo đã cải tạo giúp đỡ.
Tôi cũng đã nhận thức rõ tội lỗi của tôi đã gây ra.
Trại tạm giam tôi cũng đã cải tạo an tâm tư tưởng để cải tạo tốt để về với bên gia đình và làm người có ích cho xã hội.
Theo quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước, tỉnh Bình Thuận có tất cả 36 trường hợp được đặc xá về lại địa phương.
Riêng trại tạm giam công an tỉnh có một trường hợp là phạm nhân Tạ Xuân Trung.
Qua quá trình cải tạo là hầu hết các phạm nhân là đều chấp hành tốt nội quy và chấp hành nghiêm túc.
Quá trình giáo dục của cán bộ quản giáo ở đây, riêng cái phạm nhân Trung này là án 12 tháng.
Nhưng mà quá trình cải tạo đây phạm nhân Trung chấp hành rất là tốt.
Cho nên là qua quá trình tập hợp các quý và cũng như các tháng, các tuần.
Và cái đợt đặc xá này thì phạm nhân Trung là đủ điều kiện để xét giảm đặc xá đợt 2 tháng 9.
Thì qua đây thì cũng là một cái tấm gương sáng cho các phạm nhân khác noi theo.
Một cái tấm gương sáng để cái phạm nhân khác noi theo là chấp hành tốt cái nội quy của trại.
Và tôi cũng mong là sắp tới là cũng các phạm nhân khác sẽ cũng sớm được tha tù trước thời hạn như cái phạm nhân Trung này.
Đặc xá là chính sách khoan hồng của Đảng, nhà nước ta đối với những người từng lầm lỡ có ý thức cải tạo tốt, giúp họ có cơ hội sửa chữa, làm lại cuộc đời.
Bên cạnh đó, chính sách đặc xá còn có ý nghĩa khuyến khích người đang chấp hành án phạt tù tích cực học tập, lao động cải tạo tốt để được hưởng sự khoan hồng.
Sớm trở về cộng đồng, làm lại cuộc đời, trở thành người có ích cho xã hội.
Tiếp tục bản tin là chương trình hành động thiết thực hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn trong mùa dịch.
Lực lượng vũ trang các tỉnh thành phố phía Nam đã chuyển hàng chục tấn rau củ quả các loại và hàng ngàn phần lương thực đến tận tay người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày 31 tháng 8, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ người dân trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Và 30 cán bộ chiến sĩ công an huyện có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Công an thành phố đã huy động 10 tấn rau củ quả các loại, 10 tấn gạo, 1.800 khẩu trang y tế.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Nhà Bè cũng đã dành tặng 1.000 phần quà nhu yếu phẩm gồm dầu ăn, sữa, mì gói, đường nước chấm.
Toàn bộ hàng hóa nhu yếu phẩm này đã được phân phát về các xã thị trấn trên địa bàn huyện Nhà Bè để chuyển đến tận tay người dân trong thời gian sớm nhất.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang cũng vừa vận chuyển gần 10 tấn lương thực thực phẩm thiết yếu.
Bao gồm gạo, khoai lang, rau củ quả, nước mắm và các loại lương khô với tổng số tiền gần 120 triệu đồng.
Để hỗ trợ cho người dân tại tp hcm đang gặp khó khăn trong thời gian giãn cách xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các xe sẽ vận chuyển lương thực đến Bộ Tư lệnh thành phố.
Từ đây sẽ làm đầu mối phân phối quà đến tay bà con trong vùng cách ly.
Tính đến nay, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang đã trực tiếp vận chuyển 4 chuyến hàng với gần 30 tấn lương thực thực phẩm thiết yếu hỗ trợ cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu ý thức, một bộ phận người dân chủ quan tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Sống đẹp hôm nay là câu chuyện về một tử tù hoàn lương có tinh thần hướng thiện và không ngừng nỗ lực trong quá trình lao động, cải tạo để sớm được trở về với cộng đồng.
Tiếp tục chương trình với một tình huống giao thông.
Di chuyển bên cạnh.
Hay phía sau các phương tiện vận tải lớn là vô cùng nguy hiểm nếu như không biết giữ khoảng cách an toàn, đặc biệt là đối với các phương tiện nhỏ hơn.
Chỉ cần một tình huống phanh gấp của phương tiện phía trước thì tai nạn có thể đến ngay tức thì.
Thế nhưng rất nhiều người tham gia giao thông đã không ý thức được hành vi này, vừa gây tai nạn cho bản thân, vừa liên lụy đến những người khác.

Vâng, nhanh một giây có khi chậm cả đời, tình huống nguy hiểm vừa rồi cũng là một lời cảnh báo, quý vị hãy chú ý khi tham gia giao thông vì an toàn của chính mình và những người xung quanh.
Chuyển sang một số thông tin khác.
Để phòng chống dịch bệnh COVID-19 và đảm bảo chuỗi cung ứng không bị đứt gãy, thành phố Hà Nội bố trí 5 địa điểm tập kết trung chuyển hàng hóa vào nội thành và có phương án phân luồng giao thông cụ thể.
Nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa, giảm tải lượng hàng hóa về các chợ đầu mối, chợ có tính chất đầu mối hoặc trong các trường hợp các chợ đầu mối của thành phố tạm đóng cửa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã thống nhất chủ trương trưng dụng 5 địa điểm làm nơi tập kết nông sản, hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu của nhân dân trong khoảng thời gian giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19.
Các điểm tập kết này sẽ được tập trung xây và cải tạo phù hợp với điều kiện cần thiết của hàng hóa, cũng như bố trí các điểm test nhanh COVID-19 cho lái xe do Cục Y tế Giao thông Vận tải.
Bộ Giao thông Vận tải tổ chức bố trí nhân lực triển khai xét nghiệm cho lái xe của các doanh nghiệp vận tải hàng hóa tại địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian nhanh nhất.
Thành phố Hà Nội vẫn đang trong quá trình giãn cách xã hội, nhiều tuyến đường nội đô có lưu lượng phương tiện thấp hơn so với ngày thường.
Chính vì vậy, có một bộ phận không nhỏ người tham gia giao thông đã có tâm lý chủ quan, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông rất lớn.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số tuyến phố nội thành trong thời gian giãn cách xã hội.
Những hình ảnh không khó để bắt gặp tại thủ đô Hà Nội trong thời gian giãn cách xã hội.
Đi ngược chiều.
Vừa đèn đỏ.
Những lỗi vi phạm thường thấy nhất mà chỉ cần đứng ở bất cứ ngã tư nào cũng có thể bắt gặp.
Ngã tư đèn xanh đèn đỏ thì nhiều người cứ phóng vù vù vù qua thì gọi là tặc lưỡi đi qua vậy thôi.
Nói chung là em thì nhiều khi cũng bị giật mình vì cái trường hợp gọi là vít ga với phóng nhanh vượt ẩu ấy, thì mình cũng cảm thấy giật mình.
Tâm lý thì thường thường có những người thì cứ kiểu là đường một mình, đường của người ta, người ta cứ đi một mình vậy, phóng vù vù vù vậy.
Tại nút giao này, chỉ chưa đầy 15 phút, chúng tôi đã đếm được hàng chục lượt vi phạm.
Và hầu như ở bất cứ nhịp đèn tín hiệu nào.
Các vi phạm cũng xảy ra.
Trong hoàn cảnh như vậy, như hiện nay, rõ ràng là chúng ta vẫn phải đặt cái vấn đề chống dịch Covid lên hàng đầu trong tất cả các lĩnh vực, tất cả các bộ ngành.
Đấy thì tôi nghĩ rằng là như thế. Vậy thì vấn đề trật tự an toàn giao thông chúng ta vẫn phải quan tâm.
Và tôi rất muốn đề nghị rằng là chúng ta tăng cường.
Cái vấn đề sử dụng cái hệ thống trang thiết bị giám sát bằng giao thông để chúng ta có thể là giám sát, để chúng ta có thể xử lý nhắc nhở bà con, kể cả phạt phạt nguội, để chúng ta có thể nâng cao ý thức người dân.
Cuối cùng, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn đến với các tình huống nguy hiểm và tai nạn trong những ngày giãn cách xã hội tại Hà Nội. Sự chủ quan, đó là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến những tai nạn giao thông, chứ không phải là kỹ năng của người lái xe. Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản đề nghị Bộ Công Thương kiểm tra việc báo chí phản ánh sản phẩm mì ăn liền Hảo Hảo của công ty cổ phần Acecook Việt Nam có chất cấm, báo cáo bằng văn bản với Thủ tướng Chính phủ trước ngày 7 tháng 9. Thời gian gần đây,
sự chủ quan đó là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến những tai nạn giao thông
Định các vi phạm nếu có để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Vâng, từ một tử tù đứng trước ranh giới của sự sống và cái chết, sau 15 năm chấp hành án, nhờ cải tạo tốt, ông Nguyễn Xuân Bàn ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã được đặc xá trở về địa phương làm lại cuộc đời, trở thành công dân có ích được bà con lối xóm tin tưởng và yêu mến.
Được sự quan tâm của lãnh đạo chính quyền địa phương, đặc biệt là công an xã, các anh ấy tạo điều kiện cho tôi là làm lại hộ khẩu rồi chứng minh nhân dân.
Và các anh ấy kiến nghị với lại ủy ban xã, đảng ủy xã để tôi được vay cái vốn ngân hàng chính sách xã hội dành cho hộ nghèo.
Và tôi được vay 30 triệu.
Thì từ 30 triệu đó đầu tiên là tôi sử dụng vào cái việc là ươm một số cây giống, chủ yếu là cây cà phê.
Vì lúc bấy giờ cây cà phê đang thịnh hành trên đất Sơn La.
Thế thì sau đó thì tôi không phải làm đơn thuần về cây cà phê nữa mà tôi mở rộng diện tích, tôi thuê đất để tôi làm thêm nhiều loại cây trồng rừng khác.
Ví dụ như thông, lát, bạch đàn, keo, táo mèo theo nhu cầu của thị trường.
Năm trở lại đây.
Thì mỗi năm là trừ các cái chi phí đi, thu nhập của tôi cũng được khoảng độ 150 đến suýt soát 200 triệu.
Thì khi trở về địa phương qua quá trình hòa nhập cộng đồng, tôi cũng được nhân dân tín nhiệm.
Bầu tôi làm trưởng ban công tác mặt trận của thôn.
Rồi sau đó là làm trưởng ban quản lý chợ xã Thông Lệnh.
Rồi là hội trưởng hội phụ huynh của ba trường phổ thông.
Từ cấp 1 tiểu học đến cấp 2 đến cấp 3.
Và tôi thấy rằng nó cũng rất là mệt.
Rất là bận nhưng mà chính cái bận, cái mệt đấy nó mang lại cái hạnh phúc cho đời.
Và cho đến giờ thì tôi cảm thấy tôi rất hài lòng trong quá trình về hòa nhập cộng đồng suốt 14 năm qua.
Đồng chí Nguyễn Xuân Bàn sau khi được đặc xá trở về địa phương.
Đồng chí chấp hành gương máu đầu tàu theo quy ước, hương ước của thôn.
Và đồng chí cũng là một trong thành viên tổ liên gia tự quản để đảm bảo phong trào an ninh bảo vệ Tổ quốc.
Để bà con nhân dân thôn 1 học tập và noi theo.
Tôi đánh giá công dân Nguyễn Xuân Bàn.
Sau khi hoàn lương là một công dân tốt.
Ngoài phát triển kinh tế gia đình giỏi.
Ông còn tích cực tham gia.
Các hoạt động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bên cạnh đó.
Ông còn vận động gia đình, người thân cũng như.
Hàng xóm láng giềng.
Làm tốt công tác an ninh trật tự tại địa phương.
Và tôi cũng có một lời nhắn nhủ với tất cả.
Anh chị phạm nhân hiện đang chấp hành.
Phạt tù tại các trại giam.
Đã vào đến trại giam rồi, trả giá cho cái hành vi tội lỗi của mình rồi.
Không còn con đường nào khác.
Nhận rõ tội lỗi.
Và cố gắng phục thiện, hướng thiện, yên tâm cải tạo.
Chấp hành tốt nội quy quy chế trại giam để được hưởng chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Sớm trở về với gia đình và xã hội.
Làm lại cuộc đời.
Không bao giờ là một.
Thưa quý vị, đặc xá tha tù trước thời hạn là một.
Chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Và là truyền thống nhân đạo của dân tộc ta đối với người bị kết án phạt tù.
Nhằm khuyến khích họ phấn đấu, học tập, rèn luyện tiến bộ.
Trở thành người có ích cho xã hội.
Kể từ khi luật đặc xá sửa đổi năm 2018 có hiệu lực.
Đây là lần đầu tiên sau 4 năm.
Chủ tịch nước quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn.
Cho hơn 3 phạm nhân đủ điều kiện.
Đây là niềm vui lớn đối với các phạm nhân đã nhận thức rõ sai lầm của mình.
Có tinh thần hướng thiện.
Và không ngừng nỗ lực trong quá trình lao động cải tạo.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp thì các cơ sở giam giữ trên cả nước đã chủ động thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cho phạm nhân.
Để họ trở về với gia đình, xã hội được an toàn.
Để niềm vui ngày trở về luôn luôn được trọn vẹn.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.